Tỉnh ủy Sơn La đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 ngày 1 tháng 7 năm 2004 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo tổng kết nghị quyết số 37, lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá những kết quả đã đạt được, đồng thời chỉ ra những tồn tại hạn chế trong quá trình thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị, từ đó thống nhất những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu của tỉnh Sơn La nhằm phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của địa phương và vùng Trung du miền núi phía Bắc đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, tỉnh Sơn La cần tiếp tục phát huy tốt vai trò của hợp tác xã, doanh nghiệp trong phát triển nông nghiệp, xây dựng cơ cấu kinh tế ngành và cơ cấu địa phương trong tổng thể vùng hợp lý nhằm khai thác các lợi thế về phát triển nông nghiệp công nghệ cao, lâm nghiệp, môi trường sinh thái, tài nguyên du lịch, phát triển kinh tế gắn với bảo đảm sinh kế cho người dân, giảm nghèo đa chiều bền vững, bảo vệ môi trường sinh thái.